Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, hôm qua 15 tháng 9, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã tới thăm khu di tích nhà kỷ niệm cách mạng Hồng Nham tại thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ xúc động được đến thăm khu căn cứ Trung ương phương Nam của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Thời kỳ đấu tranh vinh quang trước khi giành được chính quyền, căn cứ Hồng Nham, thành phố Trùng Khánh.
Bộ trưởng nhấn mạnh nơi đây là nơi làm việc của các nhà lãnh đạo tiền bối của Trung Quốc như Mao Trạch Đông.
Chu Ân Lai để chỉ đạo công tác xây dựng Đảng, đoàn kết mặt trận nhân dân, xây dựng lực lượng vũ trang.
Giành chính quyền, bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Nơi đây cũng là địa chỉ làm việc của đồng chí Hồ Quang, tức Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã từng tham gia văn phòng Bát Lộ quân Trung Quốc thời gian từ năm 1939 đến năm 1940.
Trong thời gian này, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã làm việc với đồng chí Chu Ân Lai.
Trao đổi kinh nghiệm lãnh đạo cách mạng hai đảng, hai nước.
Mối quan hệ đoàn kết gắn bó cách mạng giữa hai nước tiếp tục được phát huy và duy trì phát triển cho đến ngày nay.
Các thế hệ cách mạng tiếp tục noi gương và làm sâu sắc, hiệu quả hơn những thành quả quan trọng này.
Trong bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước Việt Nam Trung Quốc.
Trong sổ lưu niệm tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm viết.
Chúng tôi tự hào về mối quan hệ gắn bó keo sơn, đời đời bền vững Việt Nam Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm Trung tâm Chỉ huy Giao thông thành phố Trùng Khánh.
Thăm bảo tàng quy hoạch thành phố và đồn cảnh sát Đại Dương Câu thuộc cảnh sát quận Du Trung, công an thành phố Trùng Khánh.
Học viện An ninh Nhân dân cần tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
Trọng tâm là đổi mới chương trình đào tạo, nội dung, phương pháp.
Giảng dạy để đáp ứng yêu cầu sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Và yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đó là một trong những nội dung chỉ đạo của Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong lễ khai giảng năm học mới 2023-2024 của Học viện An ninh Nhân dân diễn ra vào sáng nay 16 tháng 9 tại Hà Nội.
Tại lễ khai giảng.
Thầy và trò Học viện An ninh Nhân dân đã cùng ôn lại truyền thống gần 78 năm xây dựng và phát triển.
Tiền thân là trường huấn luyện bồi dưỡng cán bộ công an.
Đến nay, Học viện An ninh Nhân dân đã từng bước khẳng định vị trí, vai trò là cơ sở đào tạo bồi dưỡng uy tín.
Và chất lượng của ngành công an và trong hệ thống giáo dục đào tạo quốc gia.
Năm học vừa qua, Học viện An ninh Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác.
Và đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Trong đó, một đơn vị cấp phòng được tặng cờ thi đua chính phủ.
Ba đơn vị cấp phòng được nhận cờ thi đua của Bộ Công an.
Học viện đã chủ trì phối hợp tổ chức nhiều hội thảo khoa học lớn mang tầm quốc gia, quốc tế.
Hoàn thành việc nghiên cứu và nghiệm thu 10 đề tài khoa học cấp bộ, vượt 233,3% so với chỉ tiêu được giao.
Đánh trống khai giảng và tặng hoa chúc mừng thầy và trò Học viện An ninh Nhân dân.
Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn trong năm học mới.
Học viện tiếp tục thể hiện mạnh mẽ hơn vai trò là trung tâm nghiên cứu khoa học hàng đầu của ngành công an.
Tiếp tục mở rộng hợp tác quốc tế trên cơ sở tăng cường hợp tác với các đối tác truyền thống.
Và mở rộng hợp tác với các nước tiên tiến để tiếp thu tri thức, kinh nghiệm phù hợp.
Đặc biệt, quan tâm và có giải pháp cụ thể xây dựng đội ngũ giảng viên, các nhà khoa học có chuyên môn cao.
Bố trí giáo viên vừa tham gia công tác giảng dạy, vừa tham gia công tác thực tiễn.
Mỗi học viên phải ý thức sâu sắc, xác định trách nhiệm, vinh dự của mình khi là học viên của Học viện An ninh Nhân dân.
Cùng nhau xây dựng môi trường học tập thân thiện, hiện đại, xứng đáng là cơ sở giáo dục trọng điểm của ngành.
Sớm trở thành cơ sở giáo dục đại học đạt chuẩn quốc gia.
Thưa quý vị và các bạn, trong quá trình xây dựng chính phủ điện tử hướng tới phát triển chính phủ số.
Xã hội số và nền kinh tế số hiện nay thì các hoạt động giao dịch thay vì được thực hiện trực tiếp thì đang dần chuyển sang giao dịch điện tử.
Theo đó, thì việc ứng dụng chữ ký số đang ngày càng phát triển và mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho các tổ chức doanh nghiệp và người dân.
Trong việc xác định tính pháp lý khi tham gia các hoạt động giao dịch trên môi trường điện tử.
Đây cũng sẽ là nội dung trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay với phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị.
Ký cấp chữ ký số qua hai hình thức. Người dân đến Ủy ban nhân dân phường.
chúng tôi cũng tuyên truyền qua các cái kênh gia lô các cái trang gia lô của cả hệ thống chính trị

Thanh cũng như là phối kết hợp giữa cái việc đi tuyên truyền lưu động. Thực tế, để tạo ra nhu cầu cũng như thói quen sử dụng chữ ký số cho người dân.
Các bộ ngành, địa phương cần đẩy mạnh việc cung cấp các dịch vụ công trực tuyến.
Có ứng dụng chữ ký số, từ đó thu hút được sự quan tâm sử dụng của người dân.
Có như vậy, chữ ký số mới thực sự đi vào thực tiễn cuộc sống, hỗ trợ đắc lực cho người dân.
Và trở thành chìa khóa của mỗi công dân số trong kỷ nguyên số.
Trong chiến lược quốc gia phát triển kinh tế số và xã hội số đến năm 2025.
Thủ tướng Chính phủ đã đặt mục tiêu tỷ lệ dân số trưởng thành có chữ ký số.
Hoặc là chữ ký điện tử cá nhân đạt trên 50% vào năm 2025.
Và đạt 70% vào năm 2030.
Trong quá trình chuyển đổi số, việc thay đổi thói quen từ môi trường thực.
Sang môi trường điện tử luôn đòi hỏi nhiều thời gian và phải bắt đầu từ sự thay đổi tư duy.
Với chữ ký số cũng vậy, khi xã hội cùng nhận thức được đây là những thay đổi tích cực.
Và xu hướng tất yếu thì mục tiêu mỗi người dân có một chữ ký số.
Hướng đến xây dựng công dân số sẽ không còn xa vời.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.